Mang tính bước ngoặt. Nói đi đôi với làm, trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt, công cuộc chống tham nhũng tiêu cực ngày càng bài bản, hiệu quả, tính.
Răn đe ngày càng mạnh mẽ hơn, niềm tin của cán bộ đảng viên và nhân dân đối với Đảng ngày càng được củng cố. Hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực giai đoạn 2012-2022 đã được Bộ Chính trị tổ chức trọng thể vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Trước khi đến với thông tin về hội nghị quan trọng này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí đánh nhau.
Trên đường Nguyễn Ái Quốc, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, làm một người tử vong vào rạng sáng ngày 27 tháng 6.
Sáng nay, đối tượng Dương Thanh Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sang được xác định là người đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Bước đầu cơ quan công an xác định Dương Thanh Sang là đối tượng đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Thuộc địa phận phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Sau khi gây án, Dương Thanh Sang đã đi đến tỉnh An Giang lẩn trốn với ý định vượt biên qua Campuchia.
Tuy nhiên, khi biết không thể trốn thoát, Sang đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 10 đối tượng trong hai băng nhóm.
Do Châu Tuấn Kiệt và Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi những đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau nói trên.
Hiện đang bỏ trốn, nhanh chóng đến cơ quan công an để trình diện và được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh.
Cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét khẩn cấp đối với ông Võ Thế.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải, hiện là Phó trưởng ban dân vận huyện ủy Ninh Hải.
Ông Diệp Minh Xuân, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam.
Ông Trần Anh Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường, Phó trưởng phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Ninh Hải.
Và ông Trương Trọng Duy, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Ninh Hải.
Hiện đang là chủ tịch Hội Nông dân huyện để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ đầu năm 2015 đến 2019.
Ông Trần Anh Tuấn và Trương Trọng Duy tham mưu cho ông Võ Thể.
Khi ấy là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ninh Hải.
Ký ban hành các quyết định cho 7 trường hợp thuê hơn 9 m hai đất trái quy định trên địa bàn huyện Ninh Hải.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Riêng ông Diệp Minh Xuân.
Với chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam.
Từ năm 2015 đến 2017.
Cho 37 trường hợp thuê hơn 11 m hai đất phi nông nghiệp khu vực cảng Cà Ná.
Mở rộng sai quy định, không thông qua đấu giá.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Tiếp tục loạt phóng sự tại Bắc Ninh.
Lấy đất của người dân để cho doanh nghiệp thuê.
Tổ chức phân lô hồ chứa nước phục vụ tưới tiêu và sản xuất nông nghiệp để bán đất.
Là những hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng của cán bộ thôn Ngăm Lương.
Xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Tuy nhiên, tại sao những sai phạm đấy vẫn liên tục xảy ra trong thời gian dài?
Mà vẫn chưa bị xử lý là thắc mắc của nhiều người dân tại huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Từ ngày xuất ngũ, ông Nguyễn Đăng Đông về quê và gắn bó với đồng ruộng đến nay.
Đã hơn 45 năm.
Ông biết mọi ngóc ngách địa hình đồng ruộng ở trong thôn.
Ông cũng biết chỗ nào đất tốt, chỗ nào đất xấu.
Và làm sao để vụ mùa bội thu.
Nhưng điều ông không hiểu là lợi ích gì cho dân.
Mà cán bộ ở quê ông lại phân lô hồ chứa nước tưới tiêu để bán.
Lấy ruộng của dân cho doanh nghiệp thuê.
Vậy nên ông đã làm đơn kiến nghị lên xã.
Xã không trả lời, ông gửi đơn lên huyện, lên tỉnh.
Bản thân một người đã từng đi bộ, đã từng va chạm.
Mà khi về đến địa phương là tôi là người.
Cấy quá nhiều ruộng cái địa phương này.
Tức là bao nhiêu đầu thừa đuôi thẹo của địa phương này là tôi cấy hết.
Nhưng khi thấy cái tình hình ở địa phương bán đất bán cát rồi chuyển đổi nó sai mục đích nhiều quá.
Mà hơn 800 hộ Ngam Lương bây giờ chỉ còn có một nửa đồng bên này thôi. Đấy.
Mà dân toàn bộ làm ruộng.
Đất lúa tốt như thế này mà các ông bảo là đất canh tác không hiệu quả.
Sau nhiều lần kiên trì đi từ huyện lên tỉnh.
Cuối cùng, Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm cũng đã có kết luận trả lời.
Kết luận số 01 KTUBND ngày 16 tháng 1 năm 2022 nêu rõ, việc giao bán 879 m2 đất với số tiền 360 triệu đồng.
Giai đoạn 2008-2009 đã vi phạm điều 37 Luật đất đai năm hai.
2003, giao bán đất với số tiền 750 triệu đồng năm 2015 đã vi phạm điều 59 Luật đất đai năm 2013.
Trên cơ sở thì cái việc bán đất 208.
2009 là việc bán đất có thật.
Trên cơ sở đó thì các anh thu hồi cái anh bán cái bờ hồ Ngăn Giáo.
Thế còn sau này có một hai chỗ nữa thì nó ở ven đấy.
Tuy nhiên, trong bản kết luận lại cho rằng việc làm của cán bộ thôn là công khai.
Vì mục tiêu xây dựng công trình giao thông đường đồng và nhà văn hóa của thôn.
Điều này trái ngược hoàn toàn với những phản ánh của người dân.

Cái thứ hai nữa là về tài chính thì nói chung là nó cũng không coi thế là có những cái mờ ám, không coi thế là cụ thể.
Dân không hề được biết là bán chi tiêu về cái gì hay bán dùng cái gì, dân không hề biết.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Thì bản kết luận trên được đưa ra dựa trên giấy tờ và những lời nói của chính những cán bộ thôn.
Trên cơ sở đó thì anh em đều, một là bây giờ là có yêu cầu là mời từng đồng chí cán bộ cấp ủy thời gian đấy.
Làm việc. Hai là xác minh hồ sơ sổ sách. Ba là các biên bản liên quan. Trên cơ sở đó thì có rất nhiều.
Chữ ký chứng kiến. Nếu anh tham gia như thế anh em cũng phải xem xét lại kết luận cái gì là công bằng.
Cái gì là thiên vị, cái gì là công, cái gì là tư, và để anh em cùng ngẫm lại và cái gì cần sửa là cũng phải xin để sửa.
Với một cái kết luận mà chỉ căn cứ vào những cái số liệu do chính những cái cán bộ thôn, cán bộ xã mà đã vi phạm.
Là còn cung cấp thì đương nhiên là cái bản kết luận này là không được khách quan và cần những cái cơ quan cấp cao hơn.
Như là thanh tra huyện, thanh tra thành phố hoặc tỉnh có thể vào để trực tiếp thanh kiểm tra cái quá trình thực hiện.
Cái việc mua bán trái thẩm quyền này.
Người dân hoài nghi liệu Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm có bao che cho cán.

Tám mà đến năm 2022 khi báo chí phản ánh mới có bản kết luận.
Khẳng định cán bộ sai, xã đã biết. Sắp tới sẽ cho tiến hành xử lý kiểm điểm.
Các sai phạm trong quản lý đất đai tại xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã được công an huyện Gia Bình.
Vào cuộc điều tra làm rõ, truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin khi có thông tin mới nhất.
chuyển sang thông tin về vụ phá l disease tracking xã lãng ngâm tại huyện gia bình tỉnh bắc ninh đã được công an huyện gia bình
Nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Xe khách đâm thẳng vào quán cà phê ven đường, khiến một người tử vong và bốn người bị thương.
khoảng chín giờ sáng nay xe khách phương trang biển kiểm soát năm mươi một b mười sáu nghìn mười năm
Khi đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng từ Bạc Liêu về Cà Mau.
Khi đến địa phận ấp 1 xã Tắc Vân thì bất ngờ mất lái tông vào một quán cà phê ven đường.
Vụ tai nạn khiến 4 người bị thương, trong đó có tài xế xe khách, ba nhân viên công ty viễn thông.
Và một người tử vong là nhân viên công ty viễn thông.
Theo thông tin ban đầu, trước thời điểm xảy ra tai nạn, bốn nhân viên công ty viễn thông.
Đang sửa chữa đường dây mạng gần quán cà phê.
Do trời mưa lớn nên cả bốn người vào quán trú mưa thì bất ngờ xảy ra vụ việc.
Vụ tai nạn giao thông đã khiến khu vực xảy ra bị ùn tắc.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ và cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt.
Để điều tiết giao thông và ổn định trật tự.
Toàn bộ hành khách trên xe đều an toàn, không bị thương.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, những ngày qua, thông tin về việc ép học sinh đột ngột chuyển học sinh sang trường khác.
Để đạt chuẩn quốc gia mà chưa thông báo tới phụ huynh là cách làm không minh bạch.
Rõ ràng và đã trở thành đề tài nóng trong dư luận.
Nhưng qua câu chuyện này chúng ta thấy một lần nữa.
Bộc lộ hai vấn đề bất cập bấy lâu nay, đó là bệnh thành tích trong giáo dục.
Và việc thiếu trưởng lớp trong hệ thống giáo dục công lập thủ đô.
Những bất cập bấy lâu nay vẫn chưa được khắc phục.
Tờ thông báo của trường tiểu học Hoàng Liệt gửi đến các phụ huynh vào ngày 16 tháng 6 năm 2022 có nêu rõ.
Toàn bộ học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 khu vực HH3 được phân tuyến chuyển sang trường tiểu học Chu Văn An.
Quận Hoàng Mai để giảm sĩ số lớp học, xây dựng trường chuẩn quốc gia. Ngay sau khi.

Nơi khác để đạt được mong muốn.
Mình cũng hy vọng là sau cái buổi gặp gỡ, gặp mặt hôm nay giữa các phụ huynh và đại diện nhà trường.
Thì có chung một tiếng nói để hy vọng là nhà trường có cái sự đóng góp ý kiến lên các ban ngành giáo dục cấp trên.
Để cho các con chúng tôi có những cái điều kiện tiếp tục tham gia vào cái ngôi trường mà con chúng tôi đã đang học.
Để đạt được mục tiêu, trường và phường Hoàng Liệt đã đề xuất tham mưu và xin ý kiến Ủy ban Nhân dân quận Hoàng Mai.
Về việc giảm sĩ số, chuyển bớt 597 học sinh từ tiểu học Hoàng Liệt sang tiểu học Chu Văn An.
Để đạt chỉ tiêu 35 học sinh trên một lớp.
Tuy nhiên, khi Ủy ban nhân dân quận chưa quyết định phê duyệt.
Thì trường tiểu học Hoàng Liệt đã thông báo tới phụ huynh, gây bức xúc dư luận.
Khi mà chưa có quyết định, thế nhưng nhà trường cũng có một cái thông báo.
Nên là cũng hơi gấp.
Thực ra cái thông báo này thì cũng đã được họp phân tuyến nhưng mà mới có ở trong kế hoạch của lớp 1 thôi.
Hiện nay nhà trường vừa ra thông báo.
Và vừa báo cáo với các cấp là sẽ có một cái văn bản gửi cho nhà trường.
Nhưng cũng rất là may là quận chưa có văn bản thì lắng nghe ý kiến của phụ huynh.
Thì nhà trường sẽ điều chỉnh cái thông báo của mình.
Có chỗ này có thể nói là nhà trường cũng sẽ phải rút kinh nghiệm.
Bởi vì là mình ra thông báo hơi hơi sớm, nhẽ ra phải có quyết định của quận và của phường đã.
Từ vụ việc trên, dư luận đặt ra một loạt vấn đề còn bất cập.
Chưa được khắc phục trong ngành giáo dục bấy lâu nay.
Đó là việc chạy theo thành tích để đạt chuẩn và việc thiếu trường, lớp trong hệ thống công lập tại thủ đô. Thì ở một số khu vực mà đông dân cư, mà có cái việc tăng dân số cơ học khá nhanh thì cái việc mà đáp ứng còn hạn chế. Và chính vì vậy thì với cấp học mầm non ấy, thì chỉ đáp ứng được cơ bản là trẻ mầm non tuổi theo cái chương trình phổ cập trẻ mầm non tuổi. Còn với tiểu học.
Sĩ số không thể đảm bảo như quy định của điều lệ trường đại học.
Mà hầu hết các nhà trường thì sĩ số trung bình là khoảng 40 học sinh trên một lớp.
Xây dựng trường chuẩn quốc gia là mục tiêu, mong muốn của tất cả các trường nói riêng.
Và của ngành giáo dục nói chung.
Đây là cách để nền giáo dục của cả nước hướng đến một cái chuẩn.
Để học sinh bồi dưỡng, học tập trong môi trường có cơ sở vật chất tốt hơn.
Thế nhưng, cách xây dựng trường chuẩn của trường tiểu học Hoàng Liệt.
Thì lại đang đi ngược với mục tiêu.
Đã và đang ảnh hưởng đến quyền lợi của chính các em học sinh và phụ huynh.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 6.
Tại trụ sở Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước, CDC Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam hai cán bộ thuộc CDC Bình Phước.
Gồm Nguyễn Văn Sáu, 54 tuổi, nguyên là giám đốc.
Và Lê Thành Bắc, 38 tuổi, nhân viên khoa dược CDC Bình Phước.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam vì trong năm 2021.
Đã bàn bạc thỏa thuận việc tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế tiêu hao.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từ công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại dịch vụ Thuận Giang để sử dụng trước.
Sau đó cùng các đồng phạm thực hiện việc lập hồ sơ chứng từ.
Để cho liên doanh công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thuận Giang được trúng thầu.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Sau khi tống đạt các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai bị can.
Tại các địa điểm khám xét, cơ quan điều tra đã phát hiện và thu giữ thêm một số tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đánh giá tình hình về an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Được giữ vững ổn định, góp phần phục hồi và phát triển kinh tế của thành phố.
Bên cạnh đó, lãnh đạo thành phố cũng yêu cầu công an thành phố tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Đề án 06 của chính phủ, góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi số của thành phố.
Có thể khẳng định trong 6 tháng đầu năm 2000.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự đặt ra nhiều vấn đề khó khăn thách thức mới hơn.
Song lực lượng công an tp hcm nói chung và công an các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Đã nỗ lực cố gắng cùng chính quyền tại cơ sở triển khai nhiều biện pháp ổn định an ninh trật tự.
Phù hợp với đặc thù của từng địa phương.
Thông tin tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Ủy ban Nhân dân quận 1 cho biết.
Thời gian qua, Ủy ban quận đã phối hợp với công an quận tiến hành kiểm tra.
Xử lý nhiều cơ sở kinh doanh nhạy cảm, triển khai nhiều giải pháp chấn chỉnh an ninh trật tự.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sau khi mở cửa trở lại thì người dân tham gia cái phố đi bộ Nguyễn Huệ rất là đông, đặc biệt các dịp cuối tuần.
Và cái việc để xe chiếm lòng lề đường cũng như buôn bán hàng rong.
Trước tình hình đó thì quận cũng đặt ra nhiều giải pháp, trong đó có việc chỉ đạo các cái phường.
Huy động các lực lượng tại chỗ và các phường bạn thì cũng hỗ trợ lực lượng vào những dịp lễ Tết cuối tuần.
Để cho phường Bến Nghé cũng như phường Phạm Ngũ Lão để tăng cường cái công tác mà đảm bảo cái trật tự.
Đánh giá cao sự chủ động của các địa phương, sự chỉ đạo quyết liệt của chính quyền các cấp và công an tp hcm.
Giữ vững an ninh trật tự, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong 6 tháng đầu năm 2024.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được, lực lượng công an cần thực hiện một số yêu cầu nhiệm vụ.
Để nắm chắc tình hình trong 6 tháng cuối năm.
Tôi thấy nó rất là phức tạp.
Thì cái điều mong muốn là chúng ta phải đánh giá cho đúng.
Sát, kể cả công tác dự báo để.
Tháng cuối năm chúng ta có cái giải pháp nó hữu hiệu hơn.
Bởi vì 6 tháng cuối năm là tình hình nó sẽ nhiều phức tạp.
Nó nhiều cái lễ hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai các nhiệm vụ giải pháp để thúc đẩy chuyển đổi số, xây dựng thành phố thông minh.
Trong đó, việc thực hiện đề án 06 của chính phủ là một trong những nhiệm vụ quan trọng mà lãnh đạo thành phố đặc biệt quan tâm.
Lãnh đạo thành phố đánh giá cao sự cố gắng của công an thành phố.
Trong việc phối hợp với các cơ quan ban ngành thực hiện ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Công tác tuyên truyền đến người dân về dịch vụ công trực tuyến.
Trong thời gian tới, lãnh đạo thành phố có một số yêu cầu đối với lực lượng công an.
Bên cạnh những vấn đề liên quan công tác nghiệp vụ của ngành công an.
Chúng ta phải tập trung triển khai cái đề án 06, phối hợp với Bộ Công an.
Vừa qua thì công an thành phố đã làm rất tốt cái việc triển khai cái đề án 06.
Chúng tôi cũng đề nghị là các ngành liên quan, đặc biệt là các địa phương phối hợp.
Để chúng ta triển khai cái đề án 06 này nhanh hơn.
Vừa rồi thì đồng chí Bí thư và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố ra thăm cái trung tâm điều hành của bộ.
Thì khi mà báo cáo thì là chúng ta triển khai chậm hơn thành phố Hà Nội.
Thì các cái nhiệm vụ đã nêu rất rõ thì chúng ta cố gắng là chúng ta tập trung.
Hay là vừa rồi chúng ta nghe phản ánh là cái việc mà cấp cái căn cước công dân.
Á.
Đó là bị tồn ứ.
Việc này chúng ta cũng cần có sự phối hợp để chúng ta giải quyết.
Tại buổi sơ kết tình hình đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tp hcm trong 6 tháng đầu năm 2024.
Và đề ra biện pháp trong 6 tháng cuối năm, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm.
Đã quán triệt đến toàn lực lượng công an thành phố ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố và một số nội dung trọng tâm liên quan đến công tác công an.
Trong đó tập trung triển khai có hiệu quả các biện pháp tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở cũng như quản lý, nắm đối tượng, bám địa bàn.
Và làm tốt công tác phòng ngừa, không để bị động bất ngờ.
Song song đó, tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện đề án 06 của chính phủ một cách hiệu quả.
Tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân để người dân nắm và thực hiện.
Thưa quý vị, 6 tháng đầu năm 2022, chỉ có 69 trang mạng xã hội được cấp giấy phép, giảm 35%.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Công tác cấp giấy phép do Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông.
Siết chặt nhằm ngăn chặn tình trạng báo hóa mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận thời gian qua.
Tại hội thảo đánh giá hoạt động thông tin điện tử 6 tháng đầu năm 2022 và định hướng 6 tháng cuối năm.
Được tổ chức sáng nay, lãnh đạo Bộ Thông tin Truyền thông cho biết sẽ rà soát, sửa đổi, bổ sung.
Các quy định liên quan đến việc cấp giấy phép, điều kiện hoạt động.
Trang thông tin điện tử tổng hợp, mạng xã hội để hạn chế xu hướng báo hóa. Tăng cường thanh tra kiểm tra.
Xử lý các trang tin có biểu hiện vi phạm nổi trội, xem xét tiến hành thu hồi giấy phép, tên miền với các trang tin.
Có vi phạm nhiều lần, không khắc phục được các vi phạm sau nhiều lần xử lý.
Đối với vấn đề tin giả, tin sai sự thật diễn ra trên mạng xã hội, nhất là các mạng xã hội xuyên biên giới.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử đã thực hiện nhiều biện pháp như.
Nghiên cứu bổ sung nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật, bổ sung nhiều quy định về chống tin giả.
Tăng chế tài và mức phạt tin giả tăng, thành lập Trung tâm xử lý tin giả Việt Nam VAFC để xác minh.
Công bố tin giả trên các phương tiện thông tin đại chúng, tăng cường tuyên truyền nâng cao ý thức trách nhiệm.
Cho người sử dụng internet, mạng xã hội và blog cá nhân.
Tuy nhiên, việc xác minh tin giả còn chậm trễ, các bộ ngành địa phương chưa chủ động ra quét.
Việc phối hợp xác minh còn mất nhiều thời gian.
Do vậy, trong sáng nay, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng đã ký kết các biên bản ghi nhớ.
Với các sở thông tin và truyền thông, một số địa phương như tp hcm, Hà Nội, Hải Phòng.
Về hợp tác xử lý và công bố tin giả trên không gian mạng.
Điều đó sẽ tạo tiền đề để Bộ Thông tin Truyền thông sẽ ký kết với các bộ ngành.
Để tăng cường công tác phối hợp, giảm thiểu thời gian quy trình xác minh tin giả.
Thưa quý vị, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc.
Vừa cứu sống một bệnh nhi tay chân miệng nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh nhân là một bé trai 20 tháng tuổi ở xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Bị suy hô hấp, viêm phổi nặng do biến chứng bệnh tay chân miệng ở cấp độ 4, cấp độ nặng nhất.
Bệnh nhi phát bệnh 2 ngày với các triệu chứng sốt ho nôn ói.
Được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc với các chẩn đoán viêm phổi nặng, viêm màng não.
Quá trình thăm khám, các bác sĩ ghi nhận bệnh nhi đã trong tình trạng lơ mơ.
Thở gắng sức, lở lét miệng, mạch không bắt được, nhịp thở chỉ còn 66 lần một phút.
Chỉ số oxy trong máu còn khoảng 70%, đã rơi vào trạng thái nguy kịch.
Nhưng do tuyến trên quá tải nên bệnh nhi này được tiếp tục được điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc thông qua hội chẩn từ xa.
Sau khi thở máy 9 ngày, bệnh nhi được chuyển qua thở CPAP.
Rồi rút nội khí quản và dần dần ngưng thở oxy.
Hiện tại bệnh nhi đã hồi phục và dự kiến sẽ xuất viện trong 1-2 ngày tới.
Ra soát, giải quyết ngay vấn đề thiếu thuốc điều trị.
Đó là yêu cầu của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tại điểm nóng tp hcm vào sáng ngày 30 tháng 6.
Trong ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện các bộ ngành liên quan.
Trực tiếp đi kiểm tra công tác phòng chống sốt xuất huyết tại phường 5 quận 8.
Công tác điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Nhằm nắm bắt tình hình và có giải pháp ứng phó kịp thời.
Với gần 21.000 ca mắc sốt xuất huyết từ đầu năm đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa bàn nóng nhất về dịch sốt xuất huyết.
Nhiều quận quyện trên địa bàn đang có tỷ lệ ca mắc sốt xuất huyết cao.
Nguy cơ dịch bùng phát trong cộng đồng ở mức báo động.
Nếu không có giải pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Năm nay thì thành phố thật sự lo.
Khi mà mới vừa đầu mùa mưa thôi thì số ca mắc đã tăng rất rất nhiều.
Và số ca tử vong cũng tăng đáng kể so với cùng kỳ.
Do đó thì cách đây hơn một tuần thì thành phố đã triển khai một cái đợt.
Coi như là cao điểm vệ sinh môi trường toàn thành phố tập trung.
Để cho diệt muỗi và diệt lăng quăng.
Thì thật ra cái này không phải mới.
Năm nào cũng làm nhưng mà rất khó chịu, rất là nhiều giải pháp mới.
Ví dụ như nhắn tin, thành phố cũng bắt đầu cho nhắn tin.
Nhắc người dân hãy mỗi tuần dành 15 phút để dọn sạch sẽ nhà cửa.
Không để lăng quăng ở.
Rồi nhắn tin cho các giám đốc, các sở ban ngành, các hiệu trưởng.
Mỗi tuần thì làm tổng vệ sinh.
Và đặc biệt là cái xử phạt.
Xử phạt thì ngành y tế cũng kiên.
Tham mưu ủy ban là đẩy mạnh, đặc biệt là quận huyện.
Phải làm mạnh hơn nữa.
Chúng ta phải tuyên truyền vận động.
Tức là ý tôi nói phải cầm tay chỉ việc.
Cái thứ hai nữa thì báo cáo với các đồng chí là chúng ta mới.
Tiến hành những cái biện pháp như là.
Như đồng chí giám đốc nói.
Còn cái cơ bản nhất là theo tôi là.
Phải cắt được cái yếu tố trung gian truyền bệnh.
Việc phân tuyến điều trị sốt xuất huyết.
Cũng được đề cập trong buổi làm việc.
Giữa đoàn kiểm tra Trung ương và ngành y tế tp hcm sáng nay.
Tình trạng quá tải, số ca nặng, ca tử vong vì sốt xuất huyết.
Đã có dấu hiệu căng thẳng.
Tuy nhiên, việc phòng chống quan trọng hơn điều trị.
Nếu diệt lăng quăng muỗi.
Nghĩa là cắt đứt trung gian truyền bệnh.
Sẽ làm giảm số người mắc sốt xuất huyết, giảm quá tải.
Và từ đó giảm số ca nặng, ca tử vong.
Bên cạnh đó, việc thiếu thuốc vật tư y tế cũng được đề cập đến.
Lý do làm sao mà bệnh viện các tỉnh chuyển ngay lên đây?
Phải chăng cũng chính là lý do ở bên dưới.
Cũng là thiếu thuốc và vật tư.
Có không cái câu chuyện phải trả lời được câu hỏi.
Có phải tại vì bên dưới thiếu một số như là.
Dịch truyền cao phân tử hay đại phân tử.
Đích son theo chuyên môn của các ông nó hết.
Anh em bên dưới thấy thiếu không có rồi.
Để an toàn cứ đưa lên trên luôn.
Nếu có cái đấy là phải xử lý câu chuyện.
Thiếu thuốc và vật tư y tế.
Lúc đấy tôi nói rồi.
Phải nhìn đúng vào sự thật.
Và phải giải quyết gốc gác.
Trước mắt, trong thời gian triển khai nhóm giải pháp dài hơi.
Như đấu thầu tập trung, sửa đổi thông tư.
Ngành y tế phải có giải pháp cấp bách.
Cho tình trạng thiếu thuốc, vật tư gấp rút.
Bảo vệ quyền lợi người bệnh.
Đồng thời các bệnh viện trung ương cũng.
Phải san sẻ, chia lửa với bệnh viện tuyến thành phố.
Trong điều trị sốt xuất huyết.